các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến sáng nay mặc dù mưa tạm dứt trên địa bàn nhưng mực nước ngập vẫn chưa rút, giao thông hoàn toàn khó khăn.
Tỉnh Quảng Ninh cho biết đến sáng ngày 27 tháng 7, thống kê có ít nhất 3 nạn nhân tại thành phố Cẩm Phả bị thiệt mạng do mưa lũ bất ngờ cuốn vào ngôi nhà cấp 4.
Các nạn nhân không kịp trở tay.
Các nạn nhân thiệt mạng gồm ba mẹ con trong một gia đình.
Nạn nhân được xác định là chị Mai Thị Lan, sinh năm 1988 và các con là Đỗ Ngọc Hà, sinh năm 2000.